Ngày hôm qua, lực lượng tuần duyên Mỹ USCG thông báo đã mở cuộc điều tra nguyên nhân dẫn tới thảm kịch nổ tàu lặn Titan.
Khiến cả 5 người có mặt ở khoang tàu thiệt mạng trong quá trình thám hiểm xác tàu Titanic dưới đáy Đại Tây Dương.
Phát biểu họp báo tại thành phố Boston, người đứng đầu đơn vị điều tra của USCG, đồng thời là trưởng nhóm điều tra sự cố trên.
Đại úy Jason Neubauer nhấn mạnh, lực lượng này đã thành lập Ủy ban điều tra hàng hải MBI để xác minh nguyên nhân dẫn tới thảm kịch.
Đây là cấp điều tra cao nhất của USCG. MBI đang hợp tác với chính quyền Canada để thu thập bằng chứng tại cảng St. John's thuộc tỉnh Newfoundland của Canada.
Sau khi lực lượng chức năng trục vớt các mảnh vỡ tại địa điểm xảy ra thảm kịch.
Đại úy Neubauer cho biết thêm, hoạt động điều tra có sự phối hợp chặt chẽ giữa giới chức trong nước và các quan chức quốc tế.
Bao gồm Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ, Ủy ban An toàn Giao thông Canada, Ủy ban điều tra thương vong hàng hải của Pháp và chi nhánh điều tra tai nạn hàng hải của Anh.
Bên cạnh đó, Đại úy Neubauer nhấn mạnh, mục tiêu chính là ngăn không để xảy ra thảm kịch tương tự bằng cách đưa ra các khuyến nghị cần thiết nhằm tăng cường an toàn hàng hải trên toàn cầu.
Ông cho biết thêm, cơ quan chức năng có thể khuyến nghị khả năng khởi tố dân sự hoặc hình sự khi cần thiết.